Ngày 1 tháng 11 năm 2019, Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ 10, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Buổi sáng, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Thảo luận về đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn.
Tại phiên thảo luận, đa số ý kiến đại biểu cơ bản tán thành với tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Hội đồng Dân tộc của Quốc hội.
Các ý kiến đại biểu cho rằng việc xây dựng đề án là cần thiết.
Các vị đại biểu Quốc hội đã nhất trí cao về việc cho phép tích hợp hệ thống chính sách dân tộc thành chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn.
Đối tượng điều chỉnh là các dân tộc thiểu số ở các xã đặc biệt khó khăn.
Đồng thời, thống nhất tên gọi của đề án là Đề án Tổng thể Phát triển Kinh tế Xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Buổi chiều, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành nội dung phiên thảo luận tại hội trường.
Về dự thảo nghị quyết về khoanh tiền nợ thuế, xóa tiền phạt chậm nộp.
Tiền chậm nộp đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Việc cho lùi thời gian thu tiền cấp quyền khai thác khoáng sản và khai thác tài nguyên nước.
Việc sử dụng 20% kinh phí kết dư quỹ khám bệnh, chữa bệnh, bảo hiểm y tế năm 2015.
Tại phiên thảo luận đã có 18 đại biểu phát biểu và 3 đại biểu tranh luận.
Sau thảo luận, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà và Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo, cơ quan thẩm tra báo cáo.
Làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội quan tâm.